đặc biệt từ năm một nghìn chín trăm năm mươi chín cho đến ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm bộ công an đã tri viện hơn mười một cán bộ chiến sĩ cho chiến trường miền nam
dù đã hơn năm mươi năm trôi qua ký ức về những ngày lên đường tri viện cho chiến trường miền nam
Ký ức về những ngày lên đường chi viện cho chiến trường miền Nam khi ấy, đối với Thiếu tướng, anh hùng lực lượng vũ trang Đào Trọng Hùng, tưởng chừng như mới ngày hôm qua.
Hoàn thành trọng trách nhiệm vụ được lãnh đạo Bộ Công an giao phó vào thời điểm đó, góp một phần rất nhỏ bé của mình hòa chung niềm vui chiến thắng của toàn dân tộc.
Với người chiến sĩ công an nhân dân, đó là phần thưởng cao quý nhất.
Bản thân mình cũng như các đồng chí đồng đội của mình là đều là vui mừng.
21 năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước, lực lượng công an đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử quan trọng.
Vừa ra sức phát triển, xây dựng lực lượng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ Đảng, giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
vừa ra sức phát triển xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ đảng giữ vững an ninh trật tự bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền bắc
vừa ra sức phát triển xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền bắc
vừa ra sức phát triển xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ đảng giữ vững an ninh trật tự bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền bắc